Kính thưa quý vị, dù đã có văn bản gửi các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Tây Ninh.
Để thống nhất phương án di chuyển cho người dân ở bốn tỉnh này với tp hcm.
Tuy nhiên thì đến nay Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vẫn chưa thống nhất được phương án xét nghiệm.
Kèm phương án di chuyển do yêu cầu mỗi nơi mỗi khác.
Và đó là thông tin tại buổi họp báo cung cấp tình hình dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh chiều nay.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết, việc lưu thông trên địa bàn tp hcm.
Chỉ yêu cầu người dân là F đã khỏi bệnh 60 ngày và người dân đã tiêm ít nhất.
Một mũi vaccine covid mười chín ít nhất 14 ngày, không đòi hỏi người dân phải có xét nghiệm âm tính.
Đối với người dân di chuyển về các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Tây Ninh.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cũng đã có văn bản gửi các tỉnh này đề nghị có phương án phối hợp.
Tuy nhiên mỗi nơi lại có một yêu cầu khác nhau nên không thể thống nhất phương án di chuyển chung cho người dân.
Chính vì vậy, vào sáng mai ngày 8 tháng 10, thành phố sẽ hoàn chỉnh và ban hành phương án đi lại theo từng tỉnh cụ thể.
Để người dân thuận tiện theo dõi và di chuyển.
Cũng tại buổi họp báo, Sở Công Thương Tp Hcm cũng cho biết 28 trên 234 chợ truyền thống đã mở cửa trở lại.
Tập trung nhiều nhất tại quận 5 với 5 chợ, huyện Củ Chi mở lại 7 chợ, Cần Giờ 8 chợ.
Dự kiến ngày 8 tháng 10 sẽ có ba chợ tiếp tục được mở.
Dù ba chợ đầu mối lớn nhất tại tp hcm chưa hoạt động, nhưng tại các khu vực này vẫn được trung chuyển hàng hóa.
Với trung bình 1.200 tấn mỗi ngày so với 800 tấn thời điểm trước ngày 1 tháng 10.